Trong khi tình hình dịch bệnh tại Việt Nam đang dần hạ nhiệt.
Thì tại Triều Tiên, sau hơn 2 năm không ghi nhận ca mắc COVID-19 nào.
Đất nước này đang chống chọi với làn sóng lây nhiễm lớn.
Buộc Triều Tiên phải tìm đến sự giúp đỡ từ Trung Quốc, đồng minh thân cận nhất hiện nay.
Hãng thông tấn Yonhap đưa tin Triều Tiên đã điều máy bay tới Trung Quốc.
Để vận chuyển trang thiết bị y tế vài ngày sau khi xác nhận đợt bùng dịch COVID-19 đầu tiên.
Đây là những chuyến bay quốc tế đầu tiên của nước này trong hơn 2 năm qua.
Dù vậy, truyền thông Hàn Quốc không đưa thông tin chi tiết.
Hiện tại, Triều Tiên đang đối mặt với làn sóng lây nhiễm chưa từng có.
Theo hãng thông tấn nhà nước KCNA, quốc gia này đã ghi nhận gần 1,5 triệu người.
mắc các triệu chứng sốt tính đến ngày 16 tháng 5.
Số ca tử vong cũng tăng lên 56 người.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã yêu cầu phong tỏa.
Nghiêm ngặt trên toàn quốc để kiểm soát dịch.
Tuy nhiên, sự thiếu hụt vật tư y tế và tỷ lệ tiêm chủng thấp đang cản trở nỗ lực của Bình Nhưỡng.
Buộc nước này tìm kiếm sự giúp đỡ từ Trung Quốc.
Tờ Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên, hôm 14 tháng 5 cho biết.
Sẽ rất hữu ích nếu nước này tích cực học hỏi kinh nghiệm chống dịch tiên tiến của Bắc Kinh.
Trước đây, Triều Tiên từng cảnh giác với vaccine của Trung Quốc.
Từ chối gần 3 triệu liều vaccine Sinovac vào năm 2021.
Quốc gia này cũng từ chối lời đề nghị viện trợ vaccine từ chương trình COVAX và nhiều tổ chức quốc tế khác.
Tuy nhiên, với tình hình hiện nay, nhiều khả năng Bình Nhưỡng sẽ phải thay đổi quan điểm.
Về phía Trung Quốc, nước này luôn khẳng định sẵn sàng hỗ trợ quốc gia láng giềng.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên nói với các phóng viên tại Bắc Kinh hôm 12 tháng 5.
Với tư cách là đồng chí, láng giềng và bạn bè của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Trung Quốc sẵn sàng dốc toàn lực để hỗ trợ và giúp đỡ Triều Tiên trong nỗ lực chống dịch.
Đến ngày 15 tháng 5, truyền thông Hàn Quốc đưa tin nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã đề nghị Trung Quốc.
Hỗ trợ ứng phó tình hình dịch COVID-19 trong nước thông qua kênh ngoại giao.
Tuy nhiên, thông tin chi tiết vẫn chưa rõ ràng.
Nếu vaccine từ Trung Quốc được chấp nhận vào khoảng thời gian này.
Nó có thể sẽ được sử dụng cho phần lớn dân số Triều Tiên.
Trong khi đó, các quan chức cấp cao có thể sẽ tìm đến các loại vaccine khác.
Thông qua cách thức bí mật.
Tuy nhiên, ngay cả khi Triều Tiên sẵn sàng chấp nhận vaccine từ Trung Quốc.
Vẫn chưa rõ mức độ mà Bắc Kinh có thể cung cấp trong khi Trung Quốc đang vật lộn.
Với làn sóng COVID-19 chưa từng thấy.
Trong trường hợp xấu nhất, nếu không thể kiểm soát được sự lây lan của SARS-CoV-2.
Triều Tiên sẽ phải tìm kiếm sự hỗ trợ từ bên ngoài.
Sau Trung Quốc, lựa chọn khả dĩ nhất là COVAX hoặc các tổ chức đa phương.
Tuy nhiên, tiến sĩ Sang Soo Lee, người đứng đầu trung tâm Stockholm, Hàn Quốc.
tại Viện Chính sách An ninh và Phát triển cho biết, Triều Tiên sẽ cân nhắc kỹ.
Trước khi chấp nhận bất kỳ loại vaccine nào từ nước ngoài, đặc biệt là phương Tây.
Với những lo ngại việc nhận sự giúp đỡ từ bên ngoài có thể tác động tiêu cực.
Đến sự lãnh đạo của chính quyền hiện tại, cùng với nhiều khả năng rò rỉ thông tin.
Với tình hình lây nhiễm lớn như hiện nay, Triều Tiên đã phải nhờ đến sự viện trợ.
Của đồng minh Trung Quốc.
Sau khi điều những chuyến bay sang nước láng giềng Trung Quốc nhận các vật tư.
Trang thiết bị y tế, quốc gia này hy vọng sẽ đủ.
Hàng hóa, thuốc men để có thể đẩy lùi và kiểm soát dịch bệnh.